Ngày 21 tháng 5, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững.
Chính thức phát động chương trình đánh giá, công bố các doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam năm hai nghìn.
Sự kiện có sự tham gia của hơn 200 đại biểu từ các bộ, ban ngành, cơ quan quản lý, đại sứ quán, doanh nghiệp, tổ chức kinh tế trong và ngoài nước.
Trải qua hành trình 3 năm, từ năm 2016 đến năm 2018, chương trình đánh giá, công bố các doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam đã tạo ra sự lan tỏa.
Khích lệ rất lớn đối với cộng đồng doanh nghiệp về vấn đề quản trị doanh nghiệp theo định hướng phát triển bền vững.
Với sự phối hợp của Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trên cương vị ban chỉ đạo.
Cùng với sự hỗ trợ tích cực của các chuyên gia hàng đầu về phát triển bền vững, ngoài việc đánh giá và công bố những doanh nghiệp theo đuổi.
Và thực hiện xuất sắc chiến lược bền vững, chương trình còn hướng tới việc tăng cường trao đổi và hợp tác về phát triển bền vững giữa các doanh nghiệp.
Và giữa các bên có liên quan, từ đó hỗ trợ nâng cao nhận thức về tầm quan trọng và lợi ích của phát triển bền vững cho doanh nghiệp.
Điểm đặc biệt, năm nay, Bộ Chỉ số Doanh nghiệp Bền vững CSI được tinh gọn từ 131 xuống còn 98 chỉ tiêu, trong đó 90% là các chỉ tiêu tuân thủ pháp luật.
Bên cạnh đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững cũng đã chính thức phát động chương trình bình chọn các bài viết về doanh nghiệp phát triển bền vững.